Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Chủ trì buổi lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao quyết định nghỉ công tác chờ hưởng chế độ hưu trí kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Đối với Trung tướng Đặng Ngọc Tuyến, Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ và quyết định điều động.
Thiếu tướng Vũ Hồng Văn, Giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục An ninh Chính trị Nội bộ từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang ghi nhận, biểu dương những công lao đóng góp của Trung tướng Đặng Ngọc Tuyến.
Đối với sự nghiệp bảo đảm an ninh quốc gia, mong muốn đồng chí sẽ tiếp tục đóng góp trí tuệ cùng những kinh nghiệm quý báu cho công tác bảo đảm an ninh chính trị nội bộ.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân không ngừng phát triển vững mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đánh giá Thiếu tướng Vũ Hồng Văn là cán bộ được đào tạo cơ bản và trưởng thành từ cơ sở.
Đã trải qua nhiều đơn vị, vị trí công tác khác nhau và thể hiện được năng lực, trình độ chuyên môn, quyết liệt trong chỉ đạo, điều hành và bản lĩnh người lãnh đạo chỉ huy.
Trong thời gian giữ chức vụ giám đốc Công an tỉnh Đồng Nai, Thiếu tướng Vũ Hồng Văn đã chỉ đạo triệt xóa vô hiệu hóa nhiều băng ổ nhóm tội phạm, đấu tranh nhiều chuyên án lớn.
Được cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân ghi nhận, tin tưởng. Đồng chí Thứ trưởng đề nghị trên cương vị công tác mới và trọng trách rất lớn.
Thiếu tướng Vũ Hồng Văn sẽ không ngừng nỗ lực, tiếp tục phát huy bản lĩnh chính trị, năng lực công tác, tinh thần trách nhiệm, gương mẫu, đoàn kết, thống nhất.
Cùng Đảng ủy, lãnh đạo Cục An ninh Chính trị Nội bộ hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Phát biểu tại buổi lễ, Thiếu tướng Vũ Hồng Văn khẳng định sẽ cùng tập thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ đơn vị xây dựng Cục An ninh Chính trị Nội bộ.
Thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Góp phần tiếp tục tô thắm thêm truyền thống vẻ vang mà các thế hệ cha anh, cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Chính trị Nội bộ qua các thời kỳ đã dày công xây dựng.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao 6 tháng đầu năm 2023.
Triển khai những nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tham dự hội nghị.
Hội nghị đánh giá sâu sắc toàn diện các mặt công tác đảm bảo an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao trong 6 tháng đầu năm.
Dưới sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tập thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ đơn vị đã hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ.
Được lãnh đạo Bộ Công an giao và chương trình công tác đề ra, các mặt công tác nghiệp vụ tiếp tục được Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Quan tâm chỉ đạo, có sự chuyển biến rõ rệt cả về chất và lượng, kịp thời nhận diện, đánh giá những vấn đề phức tạp nổi lên trên không gian mạng.
Để chủ động phòng ngừa, đấu tranh, xử lý hiệu quả, đấu tranh triệt phá thành công một số chuyên án điểm làm cơ sở hướng dẫn nghiệp vụ cho công an địa phương.
Đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn mạng cho các sự kiện quan trọng của đất nước.
Tại hội nghị, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì tặng Trung tướng Hoàng Phước Thuận.
Nguyên Cục trưởng Cục An ninh mạng, nguyên Chủ tịch Tổng Công ty Viễn thông Toàn cầu, nguyên thành viên Ban nghiên cứu chuyên đề giúp việc Bộ trưởng.
Để ghi nhận những đóng góp cho sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội nói chung và công tác bảo đảm an ninh mạng nói riêng.
Sáng nay tại tỉnh Thừa Thiên Huế, Bộ Công an long trọng tổ chức lễ khai mạc vòng chung kết hội thi điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân khu vực phía Nam năm 2000.
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Phó trưởng Ban chỉ đạo các hoạt động kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng Cảnh sát Nhân dân Việt Nam dự và phát biểu tại hội thi.
Lễ khai mạc còn có các đồng chí lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế, các đơn vị Cục Nghiệp vụ Bộ Công an và 16 đơn vị tham gia vòng chung kết.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhiệt liệt chào mừng 16 đội tuyển về tham dự vòng chung kết.
Thứ trưởng nhấn mạnh, hội thi chung kết điều lệnh bắn súng võ thuật Công an Nhân dân năm 2022 là hình mẫu, mục tiêu để toàn thể lực lượng Công an Nhân dân học tập, vươn lên, hoàn thiện mình theo tiêu chí chính quy, tinh nhuệ và hiện đại.
Do đó mỗi cán bộ.
Chiến sĩ cảnh sát nhân dân nói riêng và lực lượng công an nhân dân nói chung phải lấy tiêu chuẩn chấp hành điều lệnh nội vụ quân sự võ thuật làm thước đo cho sự cống hiến quên mình, phụng sự Tổ quốc, phụng sự nhân dân.
Vòng chung kết hội thi năm nay có hơn 1.500 vận động viên tham gia. Do đó, để đảm bảo tính khách quan trong hội thi, Thứ trưởng yêu cầu đội ngũ trọng tài cần đánh giá trung thực và công bằng để lựa chọn ra cá nhân, đơn vị xuất sắc nhất.
Hội thi sẽ diễn ra đến hết ngày 6 tháng 7. Văn phòng.
Chủ tịch nước đã tổ chức họp báo công bố quyết định đặc xá năm 2022 của Chủ tịch nước vào sáng ngày hôm nay tại thành phố Hà Nội. Liên quan đến nội dung các vấn đề được quan tâm tại buổi họp báo, Thiếu tướng.

Ghi nhận quá trình rèn luyện, giáo dục, cải tạo phạm nhân sớm trở thành người có ích cho xã hội. Theo quyết định về đặc xá năm 2022, Chủ tịch nước quyết định thực hiện đặc xá tha tù trước thời hạn cho người bị kết án phạt tù có thời hạn, tù chung thân nhân dịp Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Thời gian đã chấp hành án phạt tù để xét đặc xá tính đến ngày 31 tháng 8 năm 2022.
Trả lời tại buổi họp báo, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết, các phạm nhân đều bình đẳng khi xét đặc xá.
Tuy nhiên, nhóm người phạm tội xâm phạm trật tự quản lý kinh tế và chức vụ phải kèm theo một điều kiện là hoàn thành nghĩa vụ phần dân sự, đồng thời có những điều kiện cụ thể để được đề nghị đặc xá.
Các trường hợp mà khi xét đặc xá thì một trong những yêu cầu là các trường hợp này khi được đặc xá thì không làm ảnh hưởng đến an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội và hoạt động bình thường của xã hội.
Những trường hợp nào mà có nguy cơ, có điều kiện mà có thể ảnh hưởng.
những trường hợp nào mà có nguy cơ có điều kiện mà có thể ảnh hưởng đến an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội
Theo Thứ trưởng Nguyễn Văn Long, năm 2021, trong số hơn 3.000 phạm nhân được đặc xét, chỉ có 2 người tái phạm tội, chiếm tỷ lệ 0,.
Vì vậy, năm thứ hai liên tiếp thực hiện đặc xá đã thể hiện tính nhân văn, nhân đạo và khoan hồng của pháp luật.
Việc đặc xá này sẽ được tiến hành theo một cái quy trình và sẽ có hội đồng tư vấn quyết định. Sau khi xét cái quy trình này, hội đồng tư vấn sẽ lập danh sách.
Và trước cái ngày quyết định đặc xá là mùng 2 tháng 9 thì chúng ta sẽ có được cái danh sách chính thức để công bố.
Liên quan đến các phạm nhân là người nước ngoài, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Hà Kim Ngọc cho biết hiện có 751 phạm nhân có quốc tịch nước ngoài đang chấp hành án tại các cơ sở giam giữ ở Việt Nam.
Những phạm nhân có quốc tịch nước ngoài cũng được đối xử bình đẳng như các phạm nhân có quốc tịch Việt Nam trong đợt đặc xá lần này nếu đủ điều kiện.
Ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc tại Công an tỉnh Hà Giang về kết quả công tác công an 6 tháng đầu năm 2000.
Kết quả nổi bật của Công an tỉnh Hà Giang đạt được trong 6 tháng đầu năm 2022 là tình hình tội phạm về trật tự xã hội.
Tiếp tục được kiềm chế và kéo giảm. Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt trên 96%, trong đó án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng đạt 100%.
Phát biểu kết luận tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao những thành tích, kết quả nổi bật Công an tỉnh Hà Giang đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời, đề nghị trong thời gian tới, Công an tỉnh cần tiếp tục đổi mới công tác lãnh đạo, chỉ đạo, xây dựng Đảng gắn với xây dựng lực lượng công an nhân dân chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Giả soát các chỉ tiêu nhiệm vụ công tác Bộ Công an giao để tập trung chỉ đạo, đôn đốc thực hiện hoàn thành với quyết tâm cao.
Trong đó tập trung triển khai đề án 06 của chính phủ về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia, tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng cháy chữa cháy.
Tiếp tục quan tâm xây dựng lực lượng công an xã chính quy, vững mạnh về tư tưởng, chính trị, tổ chức, hoàn thành tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự ngay tại địa bàn cơ sở.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã trao tặng Công an tỉnh Hà Giang các trang thiết bị y tế và bảo vệ môi trường, cơ số thuốc chiến đấu, trang phục bảo hộ phòng dịch và phòng cháy chữa cháy, đồng thời trao tặng quà cho 10 gia đình chính sách, gia đình cán bộ chiến sĩ công an có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trước đó, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cùng đoàn công tác đã tổ chức lễ dâng hương.
Viếng nghĩa trang liệt sĩ quốc gia huyện Vị Xuyên.
Thưa quý vị, kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Hai mươi tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Bộ Công an tổ chức 35 hoạt động, trong đó có nhiều hoạt động quy mô lớn, giàu ý nghĩa.
Để lại ấn tượng sâu đậm về lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng.
Vào chiều ngày hôm nay mùng 4 tháng 7 tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức buổi họp báo.
Để thông tin đến các cơ quan báo chí về những hoạt động trọng tâm từ nay đến hết tháng 7 năm 2024.
Trong đó nhấn mạnh đến nhiều hoạt động quy mô lớn, tuyên truyền sâu đậm về lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thông tin tại buổi họp báo, ban tổ chức cho biết.
Trong tháng 7 sẽ có nhiều hoạt động hướng tới lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trong đó trọng tâm là lễ kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Dự kiến lễ kỷ niệm sẽ diễn ra từ 20 h ngày 17 tháng 7 tại hội trường Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Được truyền hình trực tiếp trên VTV1 và INTV.
Tham gia buổi lễ có khoảng 3.500 đại biểu.
Dịp này, Bộ Công an sẽ tuyên dương, vinh danh các tập thể cá nhân tiêu biểu, gia đình liệt sĩ, lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trao thưởng các danh hiệu của nhà nước.
Trong chương trình, các nghệ sĩ trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Sẽ thể hiện thành tựu 60 năm xây dựng và trưởng thành của lực lượng cảnh sát nhân dân bằng ngôn ngữ nghệ thuật.
Nhiều tiết mục nghệ thuật đặc sắc cũng sẽ được các nghệ sĩ đầu tư dàn dựng công phu.
Để phục vụ khán giả dịp này như Đại hợp xướng Vì bình yên cuộc sống, Khúc quân hành người cảnh sát nhân dân.
Chúng tôi có 60 gương điển hình của lực lượng cảnh sát từ trên bộ xuống cơ sở.
Đây là những tấm gương thực sự xuất sắc.
Được đại diện sự trưởng thành lớn mạnh của lực lượng cảnh sát Việt Nam.
Toàn bộ những tấm gương này được chúng tôi suy tôn ở trong cái buổi lễ kỷ niệm này.
Cái lễ kỷ niệm này chúng tôi muốn khẳng định rằng lực lượng cảnh sát Việt Nam.
Thực sự từ những ngày đầu thành lập cho đến bây giờ đã lớn mạnh, đã trưởng thành thế nào.
Nhiều hoạt động nổi bật khác cũng sẽ được tổ chức như nhạc hội cảnh sát các nước ASEAN cộng hai nghìn hai mươi.
Khánh thành tượng đài cảnh sát giao thông và cảnh sát phòng cháy chữa cháy tại thành phố Hà Nội, tổng kết cuộc thi.
Ảnh nghệ thuật video clip với chủ đề.
Những chiến sĩ mang sứ mệnh bảo vệ cuộc sống bình yên.
Cuộc thi viết truyện mở rộng và trại viết văn dành cho các tác giả chuyên nghiệp viết về đề tài cảnh sát nhân dân.
Thông tin thêm về Nhạc hội Cảnh sát các nước ASEAN cộng hai nghìn hai mươi.
Đại diện ban tổ chức nhà hội cho biết.
Đây là sự kiện âm nhạc có quy mô lớn nhất từ trước đến nay của Bộ Công an Việt Nam.
Với sự tham gia biểu diễn của trên 400 nghệ sĩ, chiến sĩ ở trong và ngoài nước.
Nhạc hội bao gồm hai chương trình diễn ra vào ngày 9 và ngày 10 tháng 7 bên bờ hồ Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Từ công tác tổ chức cho đến công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Cho đến công tác xây dựng chương trình tổng thể của cái nhạc hội.
Là cũng đòi hỏi phải có cái sự kỳ công và làm thế nào đó.
Mục tiêu cuối cùng là cái nhạc hội tổ chức tại Việt Nam lần đầu tiên.
Và do Việt Nam đăng cai và lại có ý nghĩa là kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân.
Thì phải thực sự có ý nghĩa và đạt được hiệu quả cao nhất.
Với nhiều hoạt động đa dạng, ban tổ chức hy vọng những hoạt động trong đợt tuyên truyền này.
Sẽ giúp cán bộ chiến sĩ và nhân dân nhận thức sâu sắc hơn nữa.
Về truyền thống vẻ vang 60 năm lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam.
Thể hiện sự tri ân những công hiến, hy sinh to lớn của các thế hệ cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát nhân dân.
Và những người có công trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Khẳng định sự phát triển lớn mạnh của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Là lực lượng chính trị tuyệt đối trung thành của Đảng.
Thành bảo kiếm sắc bén, là chắn thép vững chắc trong bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và phòng chống tội phạm, góp phần xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay mùng 4 tháng 7 tại Hà Nội.
Bộ Công an và Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Phối hợp tổ chức hội nghị nghiệm thu bản thảo cuốn sách.
Tăng cường công tác xây dựng Đảng trong Công an Nhân dân.
Theo nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Do Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm chủ biên.
Dự và chủ trì hội nghị có các đồng chí.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Thành, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công an.
Phó Chủ tịch chuyên trách Hội đồng Lý luận Trung ương, Chủ tịch Hội đồng nghiệm thu.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Minh Tuấn, Giám đốc Tổng biên tập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo các cục, đơn vị thuộc Bộ Công an, các nhà khoa học thuộc Hội đồng Lý luận Trung ương.
Ban Tổ chức Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Với cách tiếp cận mới, tập trung nhấn mạnh sự cần thiết phải tăng cường công tác xây dựng Đảng.
Theo nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Cuốn sách Tăng cường công tác xây dựng Đảng trong Công an Nhân dân theo nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Do Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ biên.
Với sự tham gia biên soạn của các nhà lãnh đạo, quản lý, các nhà khoa học trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.
Gồm 3 chương đã tập trung phân tích làm sáng rõ nhận thức trên.
Đồng thời, phân tích đánh giá sát thực khách quan kết quả công tác xây dựng Đảng trong Công an Nhân dân.
Từ năm 2015 đến nay, tập trung đánh giá từ khi Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Triển khai thực hiện nghị quyết số 22 ngày 15 tháng 3 năm 2018 của Bộ Chính trị.
Và quy định số 192 ngày 18 tháng 5 năm 2019 của Bộ Chính trị khóa 12 về tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Chỉ rõ những hạn chế, phân tích nguyên nhân của kết quả, hạn chế, từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm.
Nội dung cuốn sách nhấn mạnh vai trò tầm quan trọng của công tác xây dựng Đảng trong Công an Nhân dân.
Khẳng định đây là nhiệm vụ then chốt, trọng yếu và thường xuyên, góp phần tích cực nâng cao năng lực lãnh đạo.
Và sức chiến đấu của Đảng trong Công an Nhân dân, đảm bảo cho Công an Nhân dân luôn là lực lượng chính trị trong sạch, vững mạnh.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với Đảng, Nhà nước, với chế độ xã hội chủ nghĩa và nhân dân, được nhân dân tin cậy, yêu mến.
Tại hội nghị nghiệm thu, các ý kiến đã khẳng định công tác biên soạn cuốn sách là cần thiết, kịp thời.
Trong bối cảnh toàn Đảng, toàn dân, toàn quân đang tăng cường công tác xây dựng chỉnh đốn Đảng trên tất cả các lĩnh vực.
Cuốn sách là tài liệu chuyên khảo, nghiên cứu học tập, tổ chức thực hiện đối với công tác xây dựng Đảng trong lực lượng công an nhân dân.
Do vậy, các thông tin đưa ra cần được ra soát, chất lọc theo đúng yêu cầu và pháp luật.
Nhằm đảm bảo mục tiêu xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay thì Công an tỉnh Tuyên Quang đã trao bằng khen của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh cho chiến sĩ Quan Ngọc Hoàng.
Đang công tác tại phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Tuyên Quang.
Về thành tích xuất sắc trong công tác cứu nạn cứu hộ và khắc phục hậu quả thiên tai mưa lũ.
Tại trường Trung học phổ thông Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang.
Trước đó vào rạng sáng ngày 29 tháng 6, do mưa lớn dồn dập, trường Trung học phổ thông Lâm Bình, thị trấn Lăng Can, huyện Lâm Bình bị ngập sâu.
Hơn 100 em học sinh bị cô lập trong khu nội trú trong tình trạng hoang mang, lo lắng.
Ngay sau khi nhận được tin báo, binh nhì Quan Ngọc Hoàng đang được nghỉ phép về thăm gia đình.
Đã không ngại trời mưa to, đêm tối, đường sạt lở, hết sức nguy hiểm, khẩn trương đến hiện trường để thực hiện công tác cứu nạn.
Và đưa toàn bộ các em học sinh đến các vị trí an toàn.
Đồng thời tích cực phối hợp với lực lượng tại chỗ triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự, hỗ trợ di rời tài sản, trang thiết bị.
Sau đó lại cùng các lực lượng khắc phục sau lũ để giáo viên và học sinh nhanh chóng ổn định việc dạy và học.
Hành động quả cảm, không ngại hiểm nguy để cứu người của đồng chí Quan Ngọc Hoàng.
Thể hiện phẩm chất đáng quý của người chiến sĩ công an nhân dân, sẵn sàng hy sinh vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Là tấm gương sáng trong toàn lực lượng.
Vâng, trong khi đó thì tại tỉnh Quảng Nam, một người dân không may gặp nạn dưới hồ nước sâu.
Đã được đồng chí trưởng công an xã giải cứu kịp thời.
Đó là đại úy Đặng Minh Hội, trưởng công an xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Hành động dũng cảm, không ngại hiểm nguy của đồng chí đã được nhân dân địa phương hết sức khen ngợi và khâm phục.
Hơn một tuần sau khi được đại úy Đặng Minh Hội, trưởng công an xã Tam Lãnh cứu thoát chết trong gang tấc.
Ông Phạm Văn Thanh, 62 tuổi, chú xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh đã khỏe mạnh, bình phục trong sự vui mừng của gia đình.
Trước đó, chiều ngày 23 tháng 6, trên đường đi làm về dọc theo bờ hồ Phú Ninh.
Khi đến địa phận thôn Phước Bắc, xã Tam Lãnh, đại úy Đặng Minh Hội phát hiện trên chiếc thuyền cách bờ hồ Phú Ninh khoảng 7 mét.
Có một người đang nằm sấp trên mạn thuyền, bất tỉnh, đầu ra nhiều máu và có biểu hiện ngạt nước.
Trước tình huống nguy cấp, đại úy Hội không ngại hiểm nguy, nhanh chóng bơi đến đưa nạn nhân vào bờ.
Và cùng với một số người dân sơ cấp cứu tại chỗ giúp người gặp nạn hồi tỉnh.
Lúc đó thì bản thân thì thấy người đàn ông nằm bất tỉnh, cho nên là nghĩ là ông bị xảy ra vấn đề gì đó.
Thì thuyền thì cách bờ khoảng 7 mét. Thì bản thân thấy như vậy thì vừa chạy xuống và hô hoán người dân để phát hiện cứu ông. Thì khi đó tôi chạy xuống là thấy ông đào ra.
Còn cổ thì bị kẹp vào thanh ngon của thuyền. Sau đó là bản thân lao xuống nước và kéo thuyền vào.
Khi tôi chạy tới thì anh Hậu đã lôi ra ngoài sông nước cứu người, lôi thuyền vào bờ, sau đó sơ cứu rồi đưa người lên bờ.
Nếu mà của anh hội trưởng xã này không thấy thì không, người đó không nhìn thấy rõ, không cứu được thì người đó sẽ không qua.
Khi nó là đập mặt ở dưới nó là bị vết thương trên trán rồi, sau đó là bị dưới khe tay không ấy được thì dưới thuyền là có nước.
Đấy. Đấy, thì nó nói thì hết nước vào mũi thì sẽ ảnh hưởng nó rất là nhanh.
Xã Tam Lãnh là địa bàn khá phức tạp, nhất là tình trạng khai thác vàng trái phép gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Nhận vị trí trưởng công an xã mới từ tháng 3 năm 2022.
Đại úy Đặng Minh Hội đã cùng đồng đội bám sát địa bàn, đẩy mạnh công tác nghiệp vụ và triển khai đồng bộ các giải pháp.
Để bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn xã, kịp thời giải quyết các vụ việc phát sinh trên địa bàn xã.
Không tạo thành điểm nóng về an ninh trật tự.
Tham mưu tổ chức truy quét khai thác vàng trái phép, tuyên truyền vận động người dân.
Qua đó tạo chuyển biến tích cực về an ninh trật tự trên địa bàn.
Mấy tháng vừa rồi thì đồng chí Hội mới về thì cũng thấy đồng chí thì cũng có năng lực.
Thì cũng thấy là đi sát gần dân.
Thì thấy đồng chí Hội đó cũng là cũng tận tụy về công việc.
Ban đêm thì cũng có đi tuần tra.
Cũng thấy đi tuần tra thì người dân thấy cũng ổn định thì thấy cũng yên tâm.
Thì tình hình trộm cắp thì thấy cũng không có phức tạp lắm.
Bằng tinh thần trách nhiệm của người chiến sĩ công an.
Đại úy Đặng Minh Hội đã và đang tiếp tục ghi dấu ấn sâu đậm trong lòng nhân dân.
Thể hiện tinh thần công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.